hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một đối tượng nam giới điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 24B1 49802 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe và kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện Chiến vận chuyển một bánh màu trắng dạng bột hình chữ nhật mà đối tượng khai là heroin có trọng lượng 342,1 gram.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã mua ma túy của một người thân trong gia đình với giá 200 triệu và mang bán kiếm lời.
Tuy nhiên, trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.